Từ ngày 23 đến ngày 27 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, 15 hãng xe thương hiệu hàng đầu thế giới.
Đã tham gia Việt Nam Motor Show 2015.
Đây là sự kiện được mong chờ nhất trong năm của cộng đồng yêu xe cả nước.
Bên cạnh những mẫu xe chủ lực đến từ các hãng nổi tiếng như Audi, Ford, Toyota hay Mercedes-Benz.
Sự kiện Việt Nam Motor Show năm nay ghi nhận lần đầu có mặt của thương hiệu xe thuần Việt là VinFast.
Đây cũng là lý do thú vị thu hút khách tham quan đến với sự kiện.
Đại diện Hiệp hội các nhà nhập khẩu ô tô chính hãng Việt Nam cho biết.
Việc áp dụng giải pháp công nghệ tương tác đột phá giúp khách hàng có cơ hội trải nghiệm các mẫu xe mới.
Dẫn đầu xu hướng mọi phân khúc trên thị trường hiện nay.
Thị trường ô tô 9 tháng đầu năm ghi nhận có nhiều sự thay đổi.
Các chính sách đối với ngành ô tô đã có những dịch chuyển tiến bộ hơn.
Thúc đẩy đầu tư phát triển các dây chuyền lắp ráp xe hơi và lành mạnh hóa thị trường nhập khẩu.
Đây là dịp cho thấy chiến lược riêng của mỗi thương hiệu và sự chuẩn bị cho cuộc đua đường dài.
Khi ngành công nghiệp ô tô Việt Nam đang phát triển theo hướng sản xuất lắp ráp so với nhập khẩu như trước.